Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ba bị can về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ gồm Lê Văn Kỳ, Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Sơn La.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La, Phạm Bình Minh.
Giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Mai Sơn, nguyên giám đốc chi nhánh văn phòng đất đai huyện Bắc Yên.
Lò Duy Thành, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Bắc Yên.
Theo cơ quan điều tra, từ năm 2017, lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình, Lê Văn Kỳ, Phạm Bình Minh và Lò Văn Thành.
Chỉ đạo thực hiện lập hồ sơ chuyển mục đích, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất khu đất xây dựng khách sạn Đồng Tâm.
Và khu đất xây dựng cửa hàng xăng dầu Tuấn Trung tại tiểu khu 1 thị trấn Bắc Yên, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Từ đất dịch vụ thương mại chúng đấu giá thuê 70 năm của nhà nước sang đất ở lâu dài cho người thân quen trái quy định.
Vi phạm về các hành vi bị nghiêm cấm theo luật đất đai năm 2013, gây thiệt hại đến tài sản nhà nước.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang vào ngày hôm nay đã xét xử sơ thẩm hình sự bị cáo Nguyễn Hoàng Thi.
Chủ đại lý bia ở khu vực An Hòa, phường Bình Thạnh, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng cuối năm 2021, đầu năm 2022, Nguyễn Hoàng Thi bị mất khả năng cân đối tài chính trong kinh doanh.
Và cần tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của các cửa hàng kinh doanh bia, nước giải khát.
Thi đã liên lạc với các cửa hàng và đưa ra thông tin gian dối là công ty bia có chương trình ưu đãi bán giá rẻ.
Với điều kiện khách hàng phải mua số lượng lớn và phải trả tiền trước.
Bằng thủ đoạn này, từ tháng 3 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Thi đã lừa và chiếm đoạt tổng cộng gần 1,8 tỷ đồng của bốn khách hàng ở Hậu Giang và Kiên Giang.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên bị cáo Nguyễn Hoàng Thi phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với hình phạt 16 năm tù.
Ngoài ra, bị cáo có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.
Thành phố Hồ Chí Minh bắt đối tượng cướp dùng dao đe dọa người truy đuổi để tẩu thoát.
Với hành vi cướp giật tài sản thì đối tượng Huỳnh Ngọc Nghĩa sinh năm 1990.
Trú tại tỉnh Bình Dương, vừa bị công an quận Phú Nhuận, tp Hồ Chí Minh bắt giữ để điều tra.
Theo điều tra ban đầu khoảng 18 h 23 phút ngày 5 tháng 5, nạn nhân nữ bị Huỳnh Ngọc Nghĩa chạy xe máy.
Áp sát giật chiếc điện thoại iPhone rồi tăng ga tháo chạy và xảy ra va chạm với hai học sinh khiến cả ba ngã.
Nghĩa tiếp tục lên xe máy bỏ chạy và bị người dân truy đuổi.
Trong lúc bị bao vây, Nghĩa đã dùng dao đe dọa người dân xung quanh rồi tẩu thoát.
Sau 2 ngày vào cuộc điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ Huỳnh Ngọc Nghĩa.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước vừa tuyên phạt Phạm Trường Sơn 19 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Dương Thanh Sang và Dương Hoàng Yến Nhi cùng 7 năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Sơn và Sang là bạn bè quen biết nhau và sử dụng ma túy.
Ngày 29 tháng 3 năm 2022, Sơn điện cho một người không rõ lai lịch.
Tại tp hcm hỏi mua một bánh heroin với giá 240 triệu đồng và hẹn nhau tại khu vực chợ Bình Tiên, quận 6, tp hcm để giao dịch.
Chiều ngày 30 tháng 3, trên đường mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về, nghi vấn có người theo dõi nên Sơn đã ném ma túy ở khu vực gần cầu Phước Hòa.
Quay lại kiểm tra thì bị lực lượng công an phát hiện tăng vật là một bánh heroin mà Sơn vừa mua nên đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp.
Cùng ngày, công an tỉnh Bình Phước đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Sơn và Sang.
Phát hiện Sang và Nhi tổ chức cho một thiếu nữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Một vụ cháy xe ô tô đầu kéo vừa xảy ra vào tối qua ngày 7 tháng 5 tại một khu dân cư ở phường Phước Long, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vụ cháy được phát hiện vào khoảng hơn 22 giờ tại khu vực công viên nằm trên đường B4 thuộc khu đô thị VCN Phước Long, thành phố Nha Trang.
Thời điểm này thì phần đầu của xe ô tô đầu kéo lửa đã bao trùm phần lắp capo và trong khoang lái.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều động 2 xe chữa cháy và 14 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau hơn 10 phút chữa cháy, vụ cháy đã được khống chế hoàn toàn. Nguyên nhân xảy ra vụ cháy đang được công an thành phố Nha Trang điều tra, làm rõ.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 8 tháng 5 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật các đồng chí.
Nguyễn Văn Vịnh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Doãn Văn Hưởng, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Nguyễn Thanh Dương, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Lê Ngọc Hưng, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Sở Công Thương tỉnh Lào Cai.
Mai Đình Định, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên trưởng Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Thành ủy Lào Cai, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai.
Nguyễn Ngọc Ánh, tỉnh ủy viên, Chánh thanh tra tỉnh Lâm Đồng.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy các đồng chí Nguyễn Văn Vịnh, Doãn Văn Hưởng, Nguyễn Thanh Dương, Lê Ngọc Hưng, Mai Đình Định đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát để nhiều tổ chức đảng, đảng viên vi phạm bị xử lý hình sự.
Vi phạm của các đồng chí đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, khó khắc phục, làm thiệt hại thất thoát số tiền rất lớn tài sản của nhà nước, gây bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, chính quyền địa phương.